Nhằm nâng cao nhận thức cũng như kỹ năng phòng cháy chữa cháy, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc vừa tổ chức hội thao kỹ thuật chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng dân phòng và tổ liên gia tự quản an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ huy động nhiều lực lượng tham gia.
Tại hội thao, 85 vận động viên của 17 tổ liên gia trên địa bàn huyện đã tham gia thi đấu nội dung chạy tiếp sức chữa cháy, cứu người, di chuyển tài sản trong đám cháy, đồng thời tham gia thực tập phương án chữa cháy, huy động nhiều lực lượng tham gia.
Sau thời gian thi đấu sôi nổi, hội thao đã thành công tốt đẹp, đạt được mục đích yêu cầu đề ra.
Thông qua hội thao đã góp phần nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của các tổ liên gia tự quản.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.